Thời gian này, anh Nguyễn Việt Long, chủ nhiệm câu lạc bộ hiến máu Cánh Buồm Đỏ luôn theo dõi các thông tin về dịch bệnh sốt xuất huyết đang bùng phát tại Hà.
Nội. Hiểu rõ được sự nguy hiểm của dịch bệnh, anh đã vận động các thành viên trong nhóm đi hiến tiểu cầu với mong muốn góp phần vào công tác điều trị bệnh cho bệnh nhân tại các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thật ra thì chúng ta cũng đều hiểu được là tiểu cầu thiếu trong thời điểm này vì bệnh nhân sốt xuất huyết rất là nhiều.
Sốt xuất huyết mà không có tiểu cầu để truyền vào những bệnh nhân nặng thì nguy cơ tử vong của họ rất là cao.
Nên là Cánh Buồm Đỏ thì từ trước nay vẫn có những cái dịp mà hiến máu vào những lần cấp cứu như thế.
Nên tôi đã kêu gọi anh chị em trong câu lạc bộ cùng các bạn là đến viện để hiến tiểu cầu để bổ sung vào cho những người bệnh có tiểu cầu để dùng.
Hơn 20 năm tham gia vào công tác hiến máu cứu người bệnh.
Anh Long hiểu rõ hơn ai hết những vấn đề của sức khỏe khi hiến máu hay tiểu cầu.
Do vậy, anh thường xuyên chia sẻ với các thành viên trong nhóm để họ hiểu hơn về những lợi ích đối với sức khỏe khi trao tặng những giọt máu hồng cho người bệnh.
Anh Tuấn Anh đã từng rất nhiều lần hiến máu.
Tuy nhiên thời điểm này, nhận thấy việc hiến tiểu cầu rất cần thiết nên anh đã quyết định hiến tiểu cầu thay vì hiến máu.
Dịch của Hà Nội nó bùng phát rất là mạnh mà thực ra.
Công dân thì mình trách nhiệm và nghĩa vụ.
Thứ hai là ở gần chỗ mình, ở chỗ trường Mỹ Văn ấy, cũng có một cháu là cũng vừa mới bị mất vì là bệnh sốt xuất huyết.
Thực ra là đây là mình cũng mong muốn là mình góp một phần nhỏ bé vào đấy trong cho được xã hội và cộng đồng.
Cái tiểu cầu nó rất quan trọng.
Nếu mà mất cái tiểu cầu nó xuống quá thấp thì là nguy hiểm đến cái mạng sống của mình.
Cần nhất thiết là lúc này mọi người cũng chung tay ủng hộ để cho.
Bệnh viện và có những cái để mà điều trị tốt nhất để cho sốt xuất huyết.
Ngay từ khi có dịch thì viện cũng như là các phương tiện truyền thông, các báo chí cũng đã hỗ trợ trong viện trong cái việc tuyên truyền hiến tiểu cầu.
Vì vậy người hiến tiểu cầu đăng ký cũng số lượng rất là lớn.
Đặc biệt vào thứ Bảy, Chủ nhật thì với cái thứ Bảy, Chủ nhật thì tất cả các máy của chúng tôi vận hành cả ngày, tăng lên gấp rưỡi so với những ngày thường.
Tư vấn những người mà đã hiến máu rồi.
Đủ điều kiện hiến tiểu cầu người ta cũng quay sang hiến tiểu cầu.
Không chỉ vận động người dân tham gia hiến máu, hiến tiểu cầu mà chính những nhân viên y tế của Viện Huyết học Truyền máu Trung ương cũng là những người luôn đi đầu trong phong trào hiến máu tình nguyện.
Chị Nam là một ví dụ.
Ngay từ khi dịch sốt xuất huyết bùng phát ở Hà Nội, bên cạnh việc hiến máu, chị cũng thường xuyên đăng ký hiến tiểu cầu theo chu kỳ để góp phần vào công tác phòng chống dịch của thành phố.
Từ khi mà về viện thì có cơ hội tiếp xúc.
Nhiều cái hình thức hiến máu khác nhau nên mình chủ yếu là hiến tiểu cầu.
Bởi vì là với bệnh nhân ấy, thì dùng tiểu cầu máy nó là một cái đơn vị máu được gọi là thuốc chất lượng cao, chỉ lấy của một người thôi nó sẽ làm giảm những cái nguy cơ mắc những cái bệnh rồi là những cái phản ứng làm cái phản ứng chéo nó ít đi.
Và đặc biệt là như là sốt xuất huyết thì dùng tiểu cầu máy thì có lợi cho bệnh nhân rất là nhiều, nó giúp tăng được cái lượng tiểu cầu ở trong máu của bệnh nhân lên.
Thế nên là thường thì vào những cái giai đoạn, cái thời điểm thiếu.
Bệnh sốt xuất huyết xuất hiện nhiều như thế này thì ở viện luôn luôn cần những người hiến tiểu cầu.
Theo các chuyên gia y tế, tiểu cầu là tế bào rất nhỏ trong máu, được sinh ra từ tủy xương, làm nhiệm vụ cầm máu bằng cách tạo các cục máu đông, bịt các vết thương ở thành mạch máu.
Khối tiểu cầu là một loại chế phẩm máu rất đặc biệt, được sử dụng cho điều trị và dự phòng các biểu hiện chảy máu, nhưng chỉ có thời hạn bảo quản và lưu trữ rất ngắn, từ 3 đến 5 ngày.
Nhu cầu khối tiểu cầu hiện tại có thể cao hơn 2 đến 3 lần bình thường khi dịch sốt xuất huyết đang bùng phát tại Hà Nội và các địa phương.
Khi mà có dịch sốt xuất huyết thì cái nhu cầu sử dụng cái tiểu cầu rất là cao, và đặc biệt cái khối tiểu cầu bán tách, cái hiệu quả điều trị.
Thường thường có tháng mấy tháng gần đây thì cái việc cạn tách của chúng tôi tăng gấp đôi so với những cái tháng thông thường, bình thường.
Về cơ bản thì chúng tôi cũng.
Đã đáp ứng được cái gọi là nhu cầu điều trị về cơ bản của các bệnh viện.
Tuy nhiên thì trong đó nó vẫn có những một số cái buổi nó có những cái thiếu về một số nhóm nhất định thôi.
Hiện nay thì tôi cũng biết là Hà Nội đang bùng phát dịch sốt xuất huyết ở nhiều nơi và tôi cũng nghĩ đó là một trong những lý do chính để mình đi hiến máu, đi hiến tiểu cầu.
Mặc dù là tôi ở chung cư thế nên là không rõ lắm về cái dịch này, nhưng mà tôi cũng có một vài người bạn là nhà ở.
Những cái nơi mà bùng phát dịch tôi cũng biết được nỗi khổ của họ.
Theo số liệu của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, trong thời gian qua, trung bình cả nước liên tục ghi nhận thêm khoảng 10.000 ca mắc sốt xuất huyết mới mỗi tuần.
Song song với số ca mắc gia tăng là nhiều trường hợp đã không may tử vong.
Một trong những mối nguy hiểm lớn nhất đối với những bệnh nhân sốt xuất huyết là sự suy giảm tiểu cầu nghiêm trọng.
Khi số ca mắc tăng cao, lượng tiểu cầu sẵn có là không đủ để đáp ứng cho tất cả bệnh nhân.
Lúc này, khả năng cứu người lại không còn chỉ nằm trong tay các bác sĩ. Và trước ở bộ đội, hơn một chục năm quân đội cũng không bao giờ bị sốt rét. 15 năm trong quân đội cũng chưa biết sốt rét là như thế nào. Cũng làm rừng rất nhiều năm, chưa biết sốt. Nhưng về đưa Hiến Long thì nó bị tư tưởng rất.
Sợ thật, chiến tranh không sợ gì, cái này cao rất sợ. Lúc tôi vào thì 145, mà 3 ngày sau nó xuống 40, đến ngày thứ tư, ngày thứ năm nó xuống còn có 10.
Rất lo, bản thân tôi rất là lo.
Vì thực tế một điều là trong mùa dịch là cái vấn đề máu là vấn đề rất khó khăn.
Ngoài việc là mình làm cái điều tốt nhất cho người bệnh ra thì còn là cái vấn đề chung.
Đó là làm sao mà để không làm gia tăng cái quá mức cái nhu cầu sử dụng máu.
Thì như vậy là chúng ta biết là gì, là cái số lượng máu là sẽ có hạn.
Đấy, chúng ta sử dụng.
Và quá mức thì rõ ràng là trường hợp sẽ làm mất cơ hội của những trường hợp nặng hơn.
Sốt xuất huyết đã và đang diễn biến phức tạp.
Giảm tiểu cầu là một biến chứng nghiêm trọng của bệnh.
Nếu hạ tiểu cầu quá nhiều, người bệnh có thể bị chảy máu tự nhiên dưới da.
Chảy máu cam, chân răng, xuất huyết nội tạng.
Do đó, nhu cầu về tiểu cầu trong mùa dịch sốt xuất huyết của các bệnh viện sẽ tăng cao hơn.
Chính vì vậy, các cơ sở y tế rất cần sự chung tay, giúp đỡ của cộng đồng.
Để có nguồn tiểu cầu từ người hiến máu tình nguyện.
Để cấp cứu, điều trị cho người bệnh sốt xuất huyết nói riêng và bệnh nhân tiểu cầu nói chung.